Ngày hôm qua, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại phiên tòa đã công bố cáo trạng truy tố bị cáo Trương Mỹ Lan và 85 đồng phạm.
Đối với bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, đại diện Viện Kiểm sát nêu ba tội danh.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo cáo trạng, bị cáo Trương Mỹ Lan đã xây dựng một hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát gồm khoảng 1.000 công ty con.
Công ty liên kết giao cho người thân, người nhà điều hành quản lý.
Bị cáo Trương Mỹ Lan tuy không nắm chức vụ tại ngân hàng SCB nhưng là cổ đông chính ở đây.
Từ 85% đến 91,5% cổ phần đã cùng đồng phạm lập khống hồ sơ vay vốn để rút tiền từ SCB sử dụng cho nhu cầu cá nhân riêng của mình.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Tuyên Quang vào ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn, tạm giam đối với Lê Văn Tân, chú tại tỉnh Hải Dương về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 36 phút ngày hôm qua tại km 150+850 quốc lộ 2 thuộc thôn Đồng Cầu, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ giữa xe container kéo theo semi remote do Lê Văn Tân điều khiển với xe ô tô chở khách do Phan Văn Quý điều khiển.
Hậu quả 5 người đi trên xe ô tô.
Khách tử vong tại chỗ, một người tử vong tại bệnh viện, 8 người bị thương đang điều trị tại cơ sở y tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa khởi tố bắt tạm giam nhóm đối tượng gồm Trần Thị Mỹ Linh, trú tại tỉnh Phú Yên.
Dương Bảo Đông và Nguyễn Duy Phú cùng chú thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma.
trước đó đội cảnh sát giao thông đường bộ đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ
Giao thông tội phạm về ma túy công an thành phố Quy Nhơn phối hợp với công an phường Nhân Phú tuần tra nghiệp vụ phát hiện Đông đang điều khiển mô tô.
Chở theo Linh lưu thông trên đường mang theo ma túy đá đi bán cho các con nghiện.
Qua đấu tranh nhanh, tổ công tác tiếp tục khám xét nơi ở và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phú, người trực tiếp bán ma túy cho Linh.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản, thu giữ toàn bộ tăng vật và đưa các đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an tỉnh Vĩnh Long.
Chủ công phối hợp với lực lượng công an huyện Tam Bình đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang một điểm đánh bạc trái phép tại xã Mỹ Thạch Trung, huyện Tam Bình.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 12 đối tượng có liên quan và tạm giữ tăng vật phương tiện tại hiện trường gồm 13 điện thoại di động.
Hai xe mô tô, 10 bộ bài tay với tổng.
tổng số ba tiền trên năm mươi triệu đồng
Vụ việc đã được bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình tiếp tục làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau một tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt bị cáo Bùi Minh Đà 6 năm về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Sáu bị cáo khác bị tuyên phạt mức án từ 15 tháng tù đến 36 tháng tù về tội đánh bạc.
Các bị cáo cùng trú tại thành phố Rạch Giá.
Tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, vào đầu năm 2022, Đà đã kết bạn với một người đàn ông chưa rõ nhân thân.
Thỏa thuận nhận hai tài khoản trang web để trực tiếp đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá và lô đề với nhà cái.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 đến ngày 13 tháng 12 năm 2022.
Thông qua mạng internet, Đà đã trực tiếp đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và lô đề với nhà cái nhiều lần.
Tổng số tiền hơn 18 tỷ đồng.
Ngoài ra, Đà tạo ra nhiều tài khoản con.
Tổ chức cho các bị cáo chơi cá độ bóng đá và lô đề trực tiếp ăn thua với Đà với số tiền lên đến 13 tỷ đồng.
Vào ngày 18 tháng 12 năm 2022, trong lúc Đà đang đánh bạc và tổ chức cá độ bóng đá cho các đối tượng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang phát hiện và bắt giữ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.